Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Gò Vấp, tp Hcm cho biết đã khởi tố bắt tạm giam Phùng Tiến Lực và Phan Xuân Đông.
Để điều tra về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản. Hai nghi phạm này đã tạt sơn vào nhà người dân để đòi nợ.
Khuya ngày 6 tháng 8, đội cảnh sát hình sự công an quận Gò Vấp đi tuần tra thì phát hiện hai thanh niên có biểu hiện nghi vấn nên kiểm tra.
Qua đấu tranh, cả hai thừa nhận vừa thực hiện xong hành vi tạc sơn tại một căn nhà trên đường Thống Nhất, phường 16.
Tại cơ quan điều tra, Lực khai nhận từ tháng 3 năm 2022 đến tháng 7 năm 2023 đã cho chủ nhà trên vay nhiều lần với tổng số tiền 100 triệu đồng.
Lãi suất từ 5 đến 10% mỗi tháng. Đóng lãi được đến tháng 10 năm 2022 thì hết khả năng chi trả nên ngưng đóng khoảng 2 tháng.
Lực nhiều lần nhắn tin gọi điện để đòi nợ nhưng không được. Ngày 6 tháng 8, Lực đi mua sơn và mắm tôm mang về nhà trọ ở thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương trộn với nhau.
Khoảng 20 giờ cùng ngày, Lực gọi điện để Đông chở đến nhà người vay nợ để tạt sơn.
Sau khi thực hiện hành vi và đang trên đường tẩu thoát thì bị công an phát hiện.
Công an quận Gò Vấp đã yêu cầu hai đối tượng cào rửa, lau chùi, sơn lại cửa tường nhà để khắc phục hậu quả.